Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định thành lập Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Trung tâm là đơn vị sự nghiệp công lập trong lĩnh vực sự nghiệp kinh tế, tự bảo đảm chi thường xuyên và chi đầu tư hoạt động theo cơ chế tự chủ.
Theo quy định của pháp luật và trực thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư nhằm thực hiện hỗ trợ, phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Góp phần đổi mới mô hình tăng trưởng trên nền tảng phát triển khoa học và công nghệ.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư quy định cụ thể chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức, quy chế hoạt động của trung tâm.
Vận động quản lý và sử dụng các nguồn lực hợp pháp của các tổ chức cá nhân trong nước và nước ngoài phục vụ hoạt động của trung tâm theo quy định của pháp luật.